Thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Lắk cho biết, mưa lũ kéo dài trong những ngày vừa qua đã khiến một người tử vong, hàng trăm ngôi nhà bị ngập, nhiều khu vực bị chia cắt.
Chiều ngày 7 tháng 8, mực nước suối Ea Tun thuộc xã Quảng Hiệp dâng lên cao chảy xiết, đã cuốn trôi ông Hoàng Trung Tùng, trú tại xã Quảng Hiệp, huyện Chư Mờ Ga.
Theo thống kê sơ bộ, đến sáng nay, trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và các huyện Ea Súp, Buôn Đôn đã có hơn 800 ngôi nhà và hàng nghìn hecta hoa màu bị ngập, nhiều ao cá, đàn gia súc, gia cầm bị nước lũ cuốn trôi.
Dự báo trong những giờ tới, trên địa bàn tỉnh tiếp tục có mưa vừa đến mưa to, khả năng xảy ra lũ quét, sạt lở đất trên các sông suối nhỏ, ngập lụt cục bộ tại các huyện Ea Súp, Buôn Đôn, Chư Mở Ga và các vùng lân cận.